Thưa quý vị, từ ngày 6 tháng 10 cho đến nay thì tại các khu vực miền Trung liên tiếp có mưa to đến rất to.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Hiện các địa phương đang triển khai các biện pháp khẩn cấp ứng phó nhằm giảm thiểu thiệt hại.
Đêm qua và sáng ngày hôm nay 9 tháng 10, tại các tỉnh miền Trung lượng mưa giảm hơn.
Nước ở các sông lớn đã xuống dưới báo động 1, riêng các sông tại tỉnh Quảng Trị vẫn dao động dưới báo động 3.
Tình hình ngập lụt vẫn còn xảy ra trên diện rộng.
Mưa lũ tại tỉnh Quảng Trị làm 2 người thiệt mạng, 6 người bị mất tích, 6 tàu vận tải gặp nạn trên biển.
Hiện tỉnh Quảng Trị đang tập trung cứu nạn các tàu bị chìm, mắc cạn và tìm kiếm người mất tích.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, mưa lũ làm một người mất tích khi đi săn bắt chim tại hồ Bào Sen.
Mưa lũ làm quốc lộ 49B, 49A, các tỉnh lộ 2, 4, 16, đường 14C bị ngập và chia cắt nhiều đoạn.
Các địa phương ở Thừa Thiên Huế khẩn trương san gạt đất đá ở những điểm sạt lở.
Dự kiến đến chiều ngày hôm nay, quốc lộ 49B từ thành phố Huế lên A Lưới thông đường trở lại.
Địa phương chỉ đạo dự trữ lương thực, thực phẩm chuẩn bị cho đợt mưa sắp tới.
Tại tỉnh Quảng Nam, đến sáng ngày hôm nay, nước đã rút hết.
Riêng sông Vu Gia tại Ái Nghĩa xuống báo động 1.
Những khu dân cư ven sông Vu Gia ngày hôm qua bị ngập lụt.
Nay người dân đã trở về dọn dẹp nhà cửa, ổn định cuộc sống, chuẩn bị lương thực thực phẩm đón đợt lũ mới.
Trước tình hình mưa lớn kéo dài gây ngập lụt trên diện rộng tại hầu hết các tỉnh thành miền Trung.
Thì vấn đề đảm bảo an toàn vận hành liên hồ chứa luôn được người dân quan tâm.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, cho đến thời điểm này đang có hai hồ thủy điện tiến hành xả nước về hạ lưu.
Vậy nên quá trình điều tiết nước tại các hồ đập đều chịu sự quản lý chặt chẽ của chính quyền địa phương.
Theo quy định vận hành liên hồ chứa để đảm bảo an toàn công trình và người dân sinh sống ở hạ lưu.
Ở thời điểm này, tại tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiến hành điều tiết hai hồ thủy điện lớn nhất là Hương Điền và Tả Trạch.
Hồ Hương Điền cao trình 54,5 m so với mực nước dâng bình thường là 58 m.
Lưu lượng nước điều tiết qua hai đập tràn và phát tối đa qua tua bin từ 1.000 đến 1.800 mét khối một giây.
Hồ Tả Trạch điều tiết nước về hạ du với lưu lượng từ 140 đến 900 mét khối một giây.
Hai hồ thủy điện còn lại là Bình Điền.
Và A Lưới cũng xả nước lần lượt là 55 mét khối một giây và 499 mét khối một giây.
Tổng cái lượng nước mà theo đo đếm tại nhà máy thủy điện Hương Điền này về lòng hồ một giây là 1.000 mét khối.
Chúng ta đang giữ lại 50 mét khối để điều tiết theo quy trình.
Và cái việc điều tiết của lòng hồ Hương Điền sẽ phối hợp với hồ thủy điện của Bình Điền và đập thủy điện Tả Trạch.
Để tổng cái lưu lượng của ba hồ này sẽ.
Về hạ lưu vừa đảm bảo an toàn hồ đập mà vừa đảm bảo cái mức nước dâng ở phía hạ lưu là ở một cái mức mà chúng ta có thể được và người dân.
Có thể là ứng phó được kịp thời.
Chúng tôi yêu cầu là phía bên chỗ các đơn vị thủy điện và đơn vị thủy lợi đấy quản lý các hồ đập này là phải vận hành theo đúng quy trình liên hồ.
Và theo dõi sát sao cái lượng nước mà về hồ đấy để có cái quy trình vận hành đúng và phải báo cáo với lãnh đạo tỉnh và ban chỉ huy phòng chống thiên tai của tỉnh liên tục để có cái chỉ đạo kịp thời và hợp lý.
Hiện trên địa bàn tỉnh có 62 hồ thủy lợi, thủy điện lớn nhỏ.
Trong tình hình thời tiết mưa lũ như hiện nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã yêu cầu chủ công trình tổ chức trực ban theo dõi quan trắc diễn biến của mưa lũ, thực hiện nghiêm túc quy trình vận hành đơn hồ và liên hồ chứa đã được phê duyệt.
Hiện nay thì chúng ta đang vận hành theo cái quy trình liên hồ chứa.
Các cái điểm khống chế của mực nước hồ thì chúng ta sẽ vận hành theo cái hướng là mềm hóa cái việc nước dâng.
Và liên tục thông tin cho người dân, cảnh báo cho người dân về cái tình trạng nước dâng.
Và phải bảo đảm là cái mực nước ở lòng hồ không được quá cao so với quy trình để còn bảo đảm cái an toàn của hồ.
Thưa quý vị, cùng với việc kiểm soát quá trình điều tiết nước tại các hồ đập trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thì vấn đề đảm bảo an toàn cho các công trình này trong mùa mưa lũ cũng được chú trọng triển khai để có thể ngăn ngừa kịp thời các sự cố gây vỡ đập.
Theo đó, chủ các công trình hồ thủy điện, thủy lợi đang chủ động áp dụng phương châm bốn tại chỗ.
Huy động lực lượng ứng trực, phương tiện trang thiết bị, thường xuyên kiểm tra trên các tuyến đập chính.
Để đảm bảo an toàn cho hệ thống công trình trước diễn biến thất thường của thời tiết.